Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã tổ chức đợt kiểm tra toàn diện công tác biên phòng 6 tháng đầu năm 2015.
Tại các đồn biên phòng cảng Cửa Lò, Bến Thủy, Quỳnh Phương và Hải đội 2.
Trong thời gian qua, các đơn vị biên phòng tuyến biển Nghệ An đã thực hiện nghiêm các chỉ thị, mệnh lệnh của cấp trên.
Về sẵn sàng chiến đấu, tăng cường công tác quản lý kỷ luật, chủ động phối hợp thực hiện tốt chức năng quản lý tuần tra.
Kiểm soát người, phương tiện, hàng hóa ra vào cảng, cửa sông, cửa lạch đúng quy định, bảo đảm giữ vững chủ quyền an ninh trật tự trên biển.
Thông qua kiểm tra, đoàn công tác đã kịp thời chỉ đạo, chấn chỉnh, khắc phục những tồn tại yếu kém trong công tác quản lý.
Bảo vệ biên giới, sẵn sàng chiến đấu, huấn luyện, xây dựng nền nếp chính quy, chấp hành kỷ luật pháp luật.
Giúp các đơn vị hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trong thời gian tới.